Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2013.
Những ngày này, rất nhiều nhà vườn ở tỉnh Bình Phước đang tích cực chăm sóc bưởi.
Để tạo ra sản phẩm có kích cỡ to đẹp và thơm ngon, đáp ứng nhu cầu người tiêu dùng dịp Tết.
Với 1.000 gốc, mỗi năm khu vườn này của anh Phạm Thanh Điền ở thôn 7 xã Long Bình, huyện Phú Riềng.
Cung cấp ra thị trường hàng chục tấn bưởi da xanh.
Năm nay thời tiết không được thuận lợi, vì vậy để chuẩn bị cho mùa bưởi Tết.
Ngay từ tháng 4 âm lịch, anh Điền đã xử lý kích thích hoa ra trái vụ.
Cùng với các biện pháp chăm sóc kỹ thuật khác để có những trái bưởi mới ngon và đạt chất lượng.
Tuy không phải chính vụ nhưng dự kiến mùa Tết này.
Gia đình anh Điền sẽ có từ 5 đến 7 tấn bưởi phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng.
Năm nay nếu mà so chất lượng thì nó không thua, nhưng mà cái sản lượng thì nó ít hơn năm trước.
Nó nằm khoảng 2 phần 3 năm trước thôi.
Năm trước được 3 phần, năm nay 2 phần.
Tại vì do khí hậu mưa bất thường quá, lúc mà mưa thì mình không có xịt thuốc với cái lượng bông á.
Mình không giữ được, nó mới rớt trái.
Tỉnh Bình Phước hiện đang có khoảng 8 hectare cây ăn trái.
Trong đó bưởi da xanh chiếm hơn 200 hectare.
Tại thời điểm này, mỗi kg bưởi da xanh loại 1 ở Bình Phước.
đang có giá từ 30 đến 35 nghìn đồng được bán ra tại vườn.
Thông thường giá bưởi có xu hướng tăng vào dịp cận Tết.
Chính vì vậy, các nhà vườn đang tất bật với công việc chăm sóc cho vườn bưởi của nhà mình.
Cái cách chăm sóc cây bưởi là nó không theo mùa vụ.
Nhưng mà lấy tự nhiên trong một năm mình cứ chăm bón tự nhiên thôi.
Trong dịp Tết là nhà tôi xuất chừng 4-5 tấn, nó ước chừng trong cái dịp Tết này.
Còn ngoài Tết và những tháng kế tiếp nhà tôi vẫn có thu nhập.
Khả năng là giá năm nay là cao hơn so với các năm trước.
Người ta cái lấy trái là trùng.
Nhưng mà năm nay là giá thị trường.
Đến lúc này là tôi thấy giá bưởi giá đặt tại vườn là giá ổn định.
Theo các nông dân trồng bưởi, bưởi da xanh là giống cây tương đối dễ trồng, hiệu quả kinh tế cao.
Tuy vậy không phải nhà vườn nào cũng thành công và có bưởi đẹp cung cấp ra thị trường Tết.
Quả bưởi nếu đem trưng cúng hay làm quà tặng, ngoài chuyện đẹp còn phải để được lâu và ăn cũng phải ngon.
Để có được những trái bưởi ưng ý.
Các nhà vườn đã phải tập trung đầu tư công sức, phân bón, xử lý kỹ thuật một cách chính xác ngay từ nhiều tháng trước.
Hiện người trồng bưởi da xanh tại Bình Phước đang tích cực chăm sóc để trái bưởi đạt chất lượng tốt nhất phục vụ người dân.